Nhằm ứng phó với cơn bão số 6 sẽ đổ bộ vào đất liền nước ta.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tp Hồ Chí Minh vừa có công điện khẩn.
Gửi các sở ngành đơn vị và 24 quận huyện của thành phố về việc triển khai các phương án.
Biện pháp tập trung ứng phó với bão số 6.
Thành phố yêu cầu các đơn vị địa phương theo dõi chặt chẽ mọi diễn biến của bão số 6.
Thông tin và truyền thông cho các chủ phương tiện biết vị trí, tốc độ, hướng di chuyển.
Diễn biến của bão số 6 và kêu gọi tàu thuyền thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Về nơi tránh trú an toàn, tăng cường tuần tra kiểm soát chặt chẽ tàu thuyền hoạt động ven biển.
Cửa sông, các điểm xuất bến, các khu neo đậu tàu thuyền.
Riêng huyện Cần Giờ chuẩn bị sẵn sàng phương án di rời dân xã đảo Thạnh An.
Và các hộ ven sông, ven biển đến nơi an toàn, gia cố bảo đảm an toàn.
Giảm thiểu thiệt hại lồng bè, chòi canh, khu vực nuôi trồng thủy hải sản.